Lãnh đạo Hà Nội bày tỏ lo ngại người dân sau thời gian dài phải ở nhà giãn cách sẽ như chiếc lò xo nén.
Khi nới lỏng dễ chủ quan, tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Phó giáo sư Phu cho rằng, trước diễn biến tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Rất khó để khống chế được triệt để 100% f ra khỏi cộng đồng.
Hay đưa số ca mắc mỗi ngày về con số không được, zero covid.
Ổ dịch ở phường Việt Hưng là một ví dụ.
Với dịch bệnh, Hà Nội xác định không thể nói trước được điều gì vì thành phố vẫn còn nguy cơ.
Vẫn còn f ngoài cộng đồng do xét nghiệm 2-3 ngày một lần phát hiện ra.
Chúng ta phải chung sống một cách chủ động, an toàn với covid mười chín.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong nói tại cuộc họp báo vài giờ trước khi Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Không thể nói trong thời gian giãn cách đã hết hẳn ca bệnh tại cộng đồng.
Hơn nữa, dù Hà Nội đã bố trí các chốt kiểm soát, cách ly tập trung những trường hợp đi từ nơi có dịch về.
Nhưng cũng không thể đảm bảo kiểm soát hết 100%.
Do đó dịch bệnh vẫn có thể xảy ra.
Trong thời gian tới, thành phố vẫn có thể phát hiện những chùm ca bệnh mới, Phó giáo sư Phu nhận định.
Cẩn trọng cao độ, bảo vệ từng vùng xanh nhỏ nhất.
Để giữ vững thành quả đã đạt được, khi thành phố nới lỏng giãn cách xã hội.
Phó giáo sư Phu cho rằng càng phải cẩn trọng cao độ.
Nếu chúng ta chủ quan, đặc biệt là không kiểm soát tốt người đi từ vùng dịch về, nguy cơ dịch sẽ tái diễn.
Hà Nội cần thực hiện xét nghiệm, tầm soát các khu vực có nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao để kiểm soát nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Các địa phương cần tiếp tục tập trung bảo vệ khu vực an toàn, tăng cường giám sát.
Và tiến hành xét nghiệm toàn bộ người ho sốt hay có biểu hiện triệu chứng nhiễm bệnh.
Các đối tượng có nguy cơ cao như lái xe, người tham gia vào chuỗi cung ứng.
Người tiếp xúc nhiều cần tiếp tục phải xét nghiệm.
Nếu phát hiện ổ dịch cần truy vết mạnh, nhanh rồi tiến hành xét nghiệm và đánh giá nguy cơ.
Phong tỏa ở mức hẹp nhất, chặt nhất để không ảnh hưởng tới kinh tế xã hội.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu đưa ra các giải pháp phòng chống covid mười chín.
Đối với thủ đô trong thời gian tới.
Bảo vệ và giữ chặt vùng xanh, từ phạm vi hẹp nhất, từng gia đình, từng ngõ, từng tổ dân phố.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cũng cho rằng, mỗi ngành, mỗi cơ quan doanh nghiệp.
Cần phải xây dựng phương án rất cụ thể để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bùng phát.
Tiêm đủ hai mũi vaccine, cộng vaccine ý thức của người dân tổ chức.
Lãnh đạo Thành ủy Hà Nội bày tỏ lo ngại người dân sau thời gian dài phải ở nhà giãn cách.
Sẽ như chiếc lò xo nén, khi nới lỏng dễ chủ quan, tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong khi kết quả chống dịch có bền vững hay không phụ thuộc vào ý thức chấp hành của người dân.
Tổ chức, doanh nghiệp trên địa bàn.
Đến nay hơn 94% người trên 18 tuổi ở Hà Nội đã được tiêm mũi một vaccine.
Tuy nhiên, thành phố vẫn chưa thể về bình thường mới vì mũi hai mới đạt tỷ lệ mười hai.
Theo Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong.
Theo chuyên gia Trần Đức Phu, mục tiêu sớm bao phủ mũi 2 cho người dân đủ điều kiện.
Ở Hà Nội rất quan trọng, cần phải làm.
Nếu không tiêm chủng tốt, việc nới lỏng giãn cách không thể bền vững được.
Ngoài ra người dân phải thực hiện tốt 5K, vừa bảo vệ cho bản thân, gia đình, vừa cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đức Phu nói, mỗi người dân phải tự ý thức và tự cảnh giác cao độ với dịch bệnh.
Bên cạnh những người có ý thức tốt sẽ có những người có ý thức không tốt.
Lơ là chủ quan với các biện pháp phòng dịch.
Những người có ý thức không tốt khi trở thành F thì có thể lây ra cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nhấn mạnh nếu không kiểm soát được lại phải giãn cách lại từ đầu.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà một lần nữa đưa ra khuyến cáo người dân.
Kể cả những người đã tiêm vaccine, tiếp tục thực hiện thông điệp 5K.
Đặc biệt là đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, hạn chế tiếp xúc.
Khi có biểu hiện, triệu chứng nghi nhiễm bệnh, người dân cần chủ động khai báo y tế để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Cùng với đó, khi phát hiện những hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch.
Cần báo ngay cho chính quyền địa phương để xử lý kịp thời, tránh lây lan trong cộng đồng.
Mỗi người ở mỗi vị trí thì sẽ cố gắng để làm tốt nhất cái bổn phận hay chức trách của mình.
Tuân thủ đúng các biện pháp phòng chống dịch, đấy cũng là một trong những biện pháp mà giúp tham gia chống dịch rồi. Khoa hồi sức tích cực bệnh viện Bình.

Là những bệnh nhân mà thường đã được tiếp nhận và xử lý ở các tuyến cơ sở rồi.
Tức là quy trình thường thường các bệnh nhân khi được xác định là nhiễm SARS-CoV.
Thì các bệnh nhân sẽ được theo dõi ở các đơn vị khác.
Và khi bệnh nhân bắt đầu có những triệu chứng tiến triển nặng lên, ví dụ như khó thở hay là có biểu hiện.
Thì thở oxy sẽ được xử lý ở các tuyến theo cái phác đồ của Bộ Y tế hoặc theo phác đồ mình đã biết.
Nhưng khi mà bệnh nhân mà tiến triển nặng dần lên, mặc dù đã được điều trị theo phác đồ.
Nhưng sẽ vẫn có những bệnh nhân sẽ tiến triển nặng thì khi mà thở oxy không đảm bảo.
Khi mà các biện pháp mà kể cả như là thở HFNC thì vẫn không đảm bảo nữa.
Mà bệnh nhân cần phải thường là đến lúc nặng, nguy kịch.
Mà cần phải đặt ống nội khí quản vào để thở máy, để thực hiện các biện pháp hồi sức nâng cao hơn.
Thì lúc đấy là lúc mà bệnh nhân sẽ phải lên trên khoa hồi sức tích cực.
Giai đoạn này thì chúng tôi là nhiệm vụ chính.
Chúng tôi là tiếp nhận điều trị những bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Bệnh nhân này bệnh nhân nam 59 tuổi.
Tiền sử thì cũng chưa phát hiện bệnh lý mãn tính trước đây.
Bệnh nhân nhiễm Covid được cho đến tính đến tới thời điểm này khoảng hơn 4 tuần.
Sau khi nhiễm Covid thì bệnh nhân xuất hiện tình trạng suy hô hấp nặng lên.
thì phải hỗ trợ bằng việc thở máy

Là kết hợp với dinh dưỡng, kháng sinh, điều trị.
Tuy nhiên thì đến ngày hôm nay thì cái tình trạng suy hô hấp của bệnh nhân nó tăng lên.
Kèm theo đấy là cái tình trạng ứ CO2 rất là nhiều.
Nó gây nên ra cái tình trạng toan chuyển hóa rất là nặng.
Nếu mà chỉ riêng thở máy không thì sẽ không giữ được bệnh nhân. Thế nên là sẽ phải sáng nay.

Cái phổi bình thường của mình là nó trao đổi oxy và nó thải CO2.
Cái bệnh nhân này thì cái tình trạng sau trao đổi oxy nó kém và đồng thời cái thải CO2 nó cũng kém nữa.
Hai cái đấy nó ứ lại. Thì bây giờ cái bản chất của cái ECMO nó là nó thay cho cái phổi đấy.
Nó đưa lấy máu của bệnh nhân qua cái hệ thống kết quả ECMO đấy.
Nó trao đổi với cái oxy của mình, kèm theo nó thải được CO2 và nó trả máu về cho bệnh nhân.
Khi máu về đến bệnh nhân là máu đấy đã được.
Bão hòa oxy rồi và đã lấy được bớt CO2.
Can thiệp ECMO thì là cái vấn đề khó là khó đặt những cái đường.
Gọi là cái ống gọi cannula.
Là cái việc đặt cannula, đường thông vào tĩnh mạch đùi và tĩnh mạch cảnh.
Để cho máu từ trong cơ thể ra, để trao đổi oxy ở cái màng ngoài cơ thể.
Nó như một cái hệ thống màng tuần hoàn thay thế ngoài cơ thể bệnh nhân.
Nối với cả hệ thống đấy.
Đấy là một cái đường ống này lối ra.
Mục tiêu của mình là sẽ cố gắng giữ được cho bệnh nhân sống trong thời gian chờ đợi các cái thuốc nó tác dụng.
Nó làm cho cải thiện được về mặt sinh bệnh học, làm cái tổn thương phổi do Covid nó sẽ dần dần nó hồi phục.
Giữ được cho bệnh nhân sống trong cái giai đoạn mà phổi tổn thương đấy thì đến lúc mà phổi nó lành dần.
Khi mà phổi lành thì dần dần thì mình sẽ cai, mình sẽ giảm được các cái chế độ.
Ví dụ như là phổi nó đỡ thì sẽ dần dần bỏ được ECMO hoặc sẽ bỏ được thở máy.
Và nếu mà bỏ hết được những thứ đấy thì bệnh nhân có thể sống và ra viện.
Do cái đặc thù công việc thế nên ở khoa hồi sức thì cái cường độ công việc lớn hơn.
Khác và áp lực công việc lớn hơn thì những bệnh nhân vào đến khoa hồi sức là những bệnh nhân có thể nói là nặng nhất.
Đấy, đe dọa cái tình trạng sức khỏe họ, đe dọa tính mạng. Đấy, thế nên là cái áp lực công việc cũng rất là lớn.
Áp lực thì rất là nhiều, nhưng mà cái áp lực lớn nhất là làm sao điều trị cho bệnh nhân được khỏi bệnh.
Đấy là cái áp lực lớn nhất của các bác sĩ hồi sức.
Những bệnh nhân nặng mà có tình trạng nặng và nguy kịch thì sẽ cần phải sử dụng các biện pháp hồi sức.
Ví dụ như là thở máy, từ các biện pháp hồi sức khác thì chỉ có ở cái đơn vị hồi sức tích cực.
Thì mới là có cái lực lượng bao gồm là bác sĩ được đào tạo về chuyên ngành hồi sức tích cực.
Điều dưỡng được đào tạo và chăm sóc ở chuyên ngành hồi sức tích cực.
Thì như thế mình mới có khả năng để tiếp nhận và xử lý điều trị các bệnh nhân nguy kịch.
Chứ không phải là.
Cứ là qua phòng nào cũng có thể tiếp nhận được bệnh nhân nặng.
Ở đây thì anh em gọi là chạy đua với sự sống của bệnh nhân.
Thời điểm này thì bệnh nhân cũng đã gọi là đã đỡ đông hơn.
Trước thời cách đây khoảng 3-4 tuần thì có những thời điểm mà bệnh nhân ở trong khoa rất là đông.
25 bệnh nhân thở máy rồi ECMO, có thời điểm lên đến 8 9 bệnh nhân phải ECMO.
Có những trường hợp bệnh nhân vào thì phải huy động làm ECMO.
Ngay trong đêm 2-3 giờ sáng em phải làm để cứu bệnh nhân.
Nếu không làm thì không giữ được bệnh nhân.
Tổng thì cái từ cái đợt 4 này thì chúng tôi có khoảng hơn 70 ca nặng và nguy kịch lên trên đây.
Trong đấy thì có đến khoảng hơn 30 ca thì đã ổn định ra viện.
Còn lại thì số hiện tại còn lại ở trên khoa tính đến thời điểm ngày hôm nay là còn 22 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Cho tới.
Này thì tất cả anh em của khoa đều cũng rất là tự tin.
Thì thứ nhất là qua cái 2 năm điều trị thì mình cũng đã gọi là cơ bản mình biết được về cái bệnh của nó.
Cái sinh lý bệnh rồi cái diễn biến thì cũng đã dần dần sáng tỏ hơn qua việc đọc tài liệu rồi việc điều trị bệnh nhân.
Thứ hai là các cái kỹ thuật mình trong tay mình cũng ngày càng hoàn thiện hơn.
Thế nên là khi mà tiếp cận rồi là điều trị bệnh nhân ECMO thì anh em cũng đã tự tin hơn.
So với thời gian đầu. Khi mà có đại dịch xảy đến, khi mà có thảm họa thì mình cũng cảm nhận thấy là cái sự đoàn kết của dân mình, cái tinh thần đoàn kết đấy là rất là lớn.
Bệnh nhân thì có 33 tuổi rồi, mà lên thì tình trạng tổn thương phổi hoàn toàn.
Hôm nay điều trị chạy ECMO tim phổi nhân tạo chạy khoảng 3 tuần rồi, mà tình trạng phổi tiến triển khá là chậm. Đấy.
Mọi người lúc trước thì luôn nghĩ là Covid này nó chỉ tiến triển nặng ở những bệnh nhân có bệnh nền.
Đấy, nhưng mà không, đợt cái chủng lần này thì kể cả những bệnh nhân trẻ, rất trẻ, chỉ có hơn 30 tuổi như này thì vẫn có thể tiến triển nặng.
Riêng chạy ECMO thì tim phổi nhân tạo này ở khoa em thì những bệnh nhân khoảng hơn 30 tuổi có khoảng 3-4 ca phải chạy ECMO rồi.
Cái chủng lần này nó tiến triển rất là nhanh.
Tính. Ca này thì điều trị ECMO 3 tuần rồi mà nó vẫn chưa tiến triển nhiều nên phải tiếp tục duy trì ECMO.
Chờ đợi phổi hồi phục, điều trị chăm sóc, chống nhiễm khuẩn, chống nhiễm trùng, bội nhiễm trong bệnh viện.
Hiện tại nhận quyết định của ban giám đốc thì chúng tôi đang chuẩn bị hành trang để ra sân bay.
Bay vào trong đó thực hiện nhiệm vụ.
Thật ra thì đây không phải là lần đầu tiên chúng tôi tham gia những cuộc hỗ trợ chuyên môn cho tuyến dưới.
Bản thân tôi thì cái vụ dịch làn sóng thứ tư này thì cũng ở viện hơn 2 tháng rồi.
Và thời điểm này thì anh em cũng rất là sẵn sàng khi mà đồng nghiệp cũng như là các địa phương, các bệnh viện, các tuyến mà cần thì chúng tôi cũng sẵn sàng là hỗ trợ về mặt chuyên môn.
Đi bao lâu thì chúng tôi cũng chưa có nắm được.
Cụ thể nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái tình hình diễn biến dịch ở trong đó cũng như là tình trạng các bệnh nhân ở trong đó như thế nào.
Còn cái nhiệm vụ chính của đoàn công tác lần này là chúng tôi sẽ vào hỗ trợ ở Bệnh viện Nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa, là cái đơn vị mà được Sở Y tế Khánh Hòa giao cho nhiệm vụ là tuyến cuối cùng để điều trị những bệnh nhân Covid ở trong tỉnh Khánh Hòa.
Thế thì nhiệm vụ chính của đoàn sẽ là hỗ trợ về công tác chuyên môn, rồi những cái việc mà xây dựng những cái quy trình và hỗ trợ những cái ca bệnh nặng, hồi sức cấp cứu cần phải hồi sức cấp cứu ở trong bệnh viện tỉnh Khánh Hòa.
Có thể các bạn nhìn trong kia thì các bạn thể nhìn thấy các bác sĩ trẻ, bởi vì những bác sĩ trẻ trong là những cái lực lượng nòng cốt nhất.
Bởi vì sao?
Vì những bác sĩ trẻ họ sẽ là những người xông pha.
Trong những cái mặt trận và được sự giúp đỡ chỉ đạo của các đàn anh ở trên thì mới làm được, chứ còn không là đối với việc công việc của bác sĩ hồi sức tích cực rất là vất vả.
Như thường xuyên sẽ ở trong khoa nên là sẽ cần nhiều lực lượng trẻ khỏe.
Mình thì là một bác sĩ trẻ, kinh nghiệm thì nó phải chinh chiến thực tế khá nhiều.
Trong cái thời gian làm việc thì mình phải học hỏi.
Các anh chị tích lũy kinh nghiệm làm cho mình.
Bây giờ thì các kỹ thuật thì các anh em ở trong khoa rất là trẻ.
Mà những kỹ thuật như kỹ thuật ECMO thì như anh em trong khoa đều làm được hết.
Tình hình bệnh nhân hiện tại bây giờ? Thì bây giờ mạch huyết áp thì vẫn ổn định. Anh đã đang off cái gas flow của ECMO. Lúc đấy check cái khí máu thì nó cũng tạm tạm ổn. Có thể lát nữa check lại và để cân nhắc cái chuyện mà.

có thể sẽ là giáp
Phải chuyển đi mổ thì cái chuyện mà dừng ECMO với.

Nguy hiểm. Bây giờ cái dòng của ECMO nó đang kha khá hơn rồi, thì nếu mà trong trường hợp mà phải mổ thì khả năng là phải giữ tạm, vẫn giữ cái ECMO để chuyển đi thì nó sẽ an toàn.
Cái tình hình chảy máu ở chỗ bàng quang thì nó còn chảy nhiều không ạ?
Chỗ đấy nó vẫn còn chảy, nhưng mà hiện tại bây giờ.
Đang phải tìm cách để xông để rửa đã. Nhưng mà đang có khó khăn sợ nó thông vào cả ổ bụng. Không có tiểu cầu, máy cũng không có. Vâng vâng.
Ngoài cái giờ làm ra thì anh em có thể những buổi chiều nếu mà công việc bệnh nhân có thể ổn định thì bọn mình lúc nào cũng có là người trực trong đấy. Thay.
anh em thay nhau trực trong đấy hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Các em còn lại có thể ra ngoài nghỉ ngơi.
Trong thời gian nghỉ ngơi thư giãn thì anh em có thể đi ngồi phòng đọc sách, nghe nhạc, xem phim.
Hoặc là không thì có thể xuống dưới sân.
Có người có sở thích trồng cây, người thích chạy.
Như những chỗ khác mọi người đến, các anh chị đến mới đến đây học, mà các đội mọi người đến đây học đấy.
Mọi người ở những nơi, những tỉnh rất gần như là chưa tiếp xúc với bệnh nhân Covid để điều trị.
Thì đến đây mọi người rất là lo lắng cái vấn đề lây nhiễm.
Phòng hộ các thứ lây nhiễm thì mọi người chưa hiểu hết.
Thì vấn đề nên mọi người rất là có thể lo lắng nhiều.
Khoa mình thì cũng là gần 2 năm nay, cũng một năm rưỡi này cũng điều trị bệnh nhân Covid rồi.
Cũng quen rồi, đến ngày thì vào, đến ngày thì làm thôi.
Không có gì lo lắng hết.
Chào mẹ nhá.
ở đây ở nhà khỏe không mẹ
À, bố mẹ và nhà vẫn khỏe bình thường con ạ. Vâng. Thế con trên ý con với các anh chị em đồng nghiệp trên ý vẫn khỏe chứ con? Vâng, anh em.
Con.

tình hình tình bệnh đã phức tạp rồi thôi
con cứ giữ gìn sức khỏe để mình cứ giữ gìn sức khỏe để tình hình chăm sóc tình bệnh nhân được tốt con nhé